Thưa quý vị và các bạn, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào sáng ngày hôm nay 24 tháng 10,
Vùng áp thấp trên khu vực miền Nam Philippines đã đi vào Biển Đông.
Vào hồi 9 giờ, vị trí tâm áp thấp cách đảo Song Tử Tây khoảng 330 km về phía đông nam.
Dự báo đến 9 giờ ngày mai 25 tháng 10, vùng áp thấp di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 10 cho tới 15 km và có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Để chủ động ứng phó với áp thấp có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn vừa ban hành công điện số 16 CDTVK.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, các bộ ngành.
Thực hiện nghiêm công điện số 1420 CDTTG ngày 23 tháng 10 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ.
Để ứng phó khắc phục tình hình mưa lũ.
Và vùng áp thấp có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của vùng áp thấp, thông báo cho các chủ phương tiện tàu.
Các thuyền trưởng, các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến.
Của áp thấp để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc là không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Các bộ ngành địa phương tổ chức theo dõi, kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trong khu vực.
Ảnh hưởng của áp thấp, giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện để kịp thời.
Xử lý tình huống xấu có thể xảy ra. Kiểm tra, hướng dẫn, gia cố lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Và neo đậu tàu thuyền tại bến, sẵn sàng lực lượng, phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Thông tấn xã Việt Nam, Đài truyền hình Việt Nam, Đài tiếng nói Việt Nam, hệ thống Đài thông tin Duyên Hải.
Và các cơ quan thông tin đại chúng từ trung ương cho đến địa phương, tăng cường thông tin về diễn biến.
Của áp thấp đến các cấp chính quyền, chủ các phương tiện hoạt động trên biển và người dân biết.
Để chủ động phòng tránh, ứng phó.
Các đơn vị nêu trên tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về văn phòng thường trực.
Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn.
Để chủ động ứng phó mưa lũ, nhất là lũ quét, sạt lở đất, sẵn sàng ứng phó với áp thấp nhiệt đới, bão.
Văn phòng Bộ Công an cũng đã ra công điện về việc đề nghị Ban chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự.
Công an các đơn vị địa phương chủ động ứng phó mưa lũ khu vực Trung Bộ và sẵn sàng ứng phó.
Với áp thấp nhiệt đới, bão trên Biển Đông.
Vâng, như vậy là trong những ngày qua, các địa phương từ Thừa Thiên Huế cho đến Bình Định.
Đang trong đợt mưa đặc biệt lớn.
Mưa to gây lũ, ngập lụt, sạt lở đất cục bộ tại một số.
Phương ở Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Và làm một số người bị chết và mất tích.
Hàng trăm ngôi nhà bị ngập lụt, hàng nghìn người dân phải di dân sơ tán.
Ngập trên diện rộng đã khiến cho nhiều tuyến giao thông bị chia cắt.
Tuy nhiên không dừng ở đó, vào cuối tháng 10, miền Trung được dự báo là sẽ tiếp tục.
Hứng thêm 2 đến 3 đợt mưa dồn dập nữa.
Từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 10.
Nhiều nơi từ Thừa Thiên Huế đến Bình Định ghi nhận đợt mưa rất lớn.
Với lượng mưa phổ biến từ 300 đến 500 mm.
Một số nơi ở Quảng Ngãi, Quảng Nam mưa xuất hiện với lượng từ 600 đến 800 mm.
Có nơi trên 900 mm chỉ trong vòng vài ngày.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đợt mưa này được dự báo.
Tiếp diễn trong hôm nay và ngày mai 25 tháng 10.
Sau đó nhiều loại hình thái thời tiết xuất hiện tương tác với nhau.
Và tiếp tục tác động đến Trung Bộ.
Cụ thể, ngày 27, 28 tháng 10.
Khu vực khả năng chịu ảnh hưởng trực tiếp của áp thấp nhiệt đới hoặc bão trên Biển Đông.
Sau đó không khí lạnh kết hợp nhiễu động gió đông trên cao.
Khiến mưa lớn ở khu vực miền Trung kéo dài đến hết ngày 31 tháng 10.
Như vậy, từ nay đến hết tháng 10, các tỉnh Trung Bộ có thể hứng chịu.
Từ 2 đến 3 đợt mưa lớn với lượng có nơi trên 1.000 mm.
Đây là lượng mưa rất lớn.
Mưa lớn kéo dài liên tục trong 2 ngày.

Khiến cho nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Nam bị ngập lụt, sạt lở.
Lực lượng công an cùng với chính quyền địa phương.
Các lực lượng chức năng đã tích cực di rời dân đảm bảo an toàn.
Tại các địa phương ngập lụt nặng như là huyện Phú Ninh, thành phố Tam Kỳ.
Lực lượng công an, cơ quan quân sự được tăng cường cùng với phương tiện.
Để sẵn sàng hỗ trợ di rời dân và cung cấp lương thực thực phẩm.
nhu yếu phẩm thiết yếu cho dân.
Toàn huyện Phú Ninh đã sơ tán tổng cộng.
Với hơn 1.000 nhân khẩu theo hình thức xen ghép để đảm bảo phòng chống dịch COVID-19.
Chỉ riêng trường hợp người già neo đơn, trẻ nhỏ mới được sơ tán tập trung.
Tại nhà văn hóa do nước ngập quá sâu.
Cảnh sát đường thủy công an Quảng Nam sử dụng phương tiện cano.
Liên tục khảo sát các khu vực ngập sâu để hỗ trợ người dân di rời an toàn.
Tại các địa phương miền núi Quảng Nam, mưa lớn vẫn không ngừng khiến cho nguy cơ sạt lở cao.
Tại xã Trà Mai, huyện Nam Trà My, lực lượng công an cùng với chính quyền địa phương.
Khẩn cấp hỗ trợ các hộ dân tại các khu vực có nguy cơ sạt lở cao đến nơi an toàn.
Lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở sẵn sàng ứng cứu dân khi cần thiết.
Trong ngày hôm nay 24 tháng 10, lượng mưa trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đã giảm hơn so với 2 ngày trước đó.
Tuy nhiên, mực nước trên sông Vệ, sông Trà Khúc vẫn còn cao, gây ngập lụt trên diện rộng.
Như là trung tâm thành phố Quảng Ngãi, huyện Bình Sơn, Tư Nghĩa.
Mực nước dâng cao cũng khiến cho tuyến đường quốc lộ.
A qua địa phận tỉnh Quảng Ngãi bị chia cắt tại nhiều điểm.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên tuyến phải tăng cường quân số.
Túc trực 24 trên 24 giờ, điều tiết phương tiện.
Ghi nhận của phóng viên An ninh 24 giờ.

mực nước dân cao cũng khiến cho tuyến đường quốc lộ một a qua địa phương tỉnh quảng ngãi bị chia cắt tại nhiều điểm